Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Séc Andrej Babis.
Về hợp tác giữa hai nước trong phòng chống đại dịch COVID-19.
Tại cuộc hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị chính phủ Séc tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi.
Để cộng đồng người Việt Nam ổn định cuộc sống trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Thủ tướng khẳng định sẽ chỉ đạo các bộ ngành liên quan tạo điều kiện thuận lợi.
Để Séc có thể đưa công dân về nước theo yêu cầu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam sẵn sàng hợp tác với Séc về trang thiết bị y tế.
Để hai nước cùng vượt qua khó khăn trong giai đoạn hiện nay.
Nhân dịp này, Thủ tướng trân trọng mời Thủ tướng Séc thăm chính thức Việt Nam trong thời gian tới.
Thủ tướng Andrej Babis đã vui vẻ nhận lời.